Thưa quý vị, nơi có thời tiết đáng chú ý nhất trên cả nước trong ngày hôm nay là Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Bởi đây là những khu vực có mưa nhiều với mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa là từ 40 đến 70 mm trong 24 h, có nơi trên 100 mm trong 24 h.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu vào chiều và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Như vậy, sáng nay, trước khi đi ra ngoài, người dân các khu vực trên cần mang theo bên mình những vật dụng che mưa cần thiết.
Cùng với đó, trời mưa, đường trơn trượt, quý vị hãy di chuyển chậm, quan sát kỹ để đảm bảo an toàn.
Vâng, đó là trên đất liền, còn trên biển thì áp thấp nhiệt đới vẫn đang di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Và cụ thể là hồi 1 giờ sáng nay thì vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 290 km về phía đông bắc.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Và trong từ 24 đến 48 giờ tiếp theo thì áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, gây gió mạnh và sóng lớn trên biển, cùng với đó là mưa lớn trên đất liền.